Thời gian qua, việc tích tụ tập trung ruộng đất tại tỉnh Hà Nam đã được tiến hành mạnh mẽ, đạt được những kết quả bước đầu đáng khích lệ.
Tuy nhiên, qua thực tế triển khai đã xuất hiện không ít vướng mắc trong các chính sách cũng như luật đất đai.
Vì vậy cần có biện pháp tháo gỡ để việc tích tụ, tập trung ruộng đất được tiến hành phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Góp phần đẩy nhanh sự phát triển nền nông nghiệp sản xuất hàng hóa lớn và hiện đại.
Sau gần 2 năm áp dụng hình thức tích tụ tập trung đất đai, tỉnh Hà Nam đã quy hoạch 6 khu sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với diện tích 650 ha.
Và đã tích tụ được trên 375 ha đất cho doanh nghiệp thuê, thu hút được 5 doanh nghiệp đầu tư vào các khu quy hoạch.
Đến nay, Hà Nam có 81 xã tổ chức tích tụ tập trung liên kết sản xuất trên diện tích hơn 1.600 ha với 151 mô hình sản xuất lúa, rau củ quả tham gia chuỗi liên kết.
Toàn tỉnh đã thành lập mới 13 hợp tác xã, 12 tổ hợp tác, 24 cửa hàng giới thiệu tiêu thụ sản phẩm nông sản, góp phần làm thay đổi nhận thức của người dân về sản xuất và sử dụng sản phẩm nông nghiệp an toàn. Hà Nam xin.